Thưa quý vị và các bạn, dư luận và cộng đồng mạng đang dành sự quan tâm đặc biệt tới vụ bắt cóc trẻ em.
Nhằm tống tiền xảy ra tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội vào tối ngày 14 tháng 8 vừa qua.
Và sau khi tiếp nhận được thông tin, Công an thành phố Hà Nội đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và bắt được đối tượng gây án, giữ tuyệt đối an toàn cho cháu bé.
Đối tượng Nguyễn Đức Trung trong lúc chống trả lực lượng chức năng đã nổ súng.
Làm một chiến sĩ cảnh sát hình sự công an quận Long Biên trúng đạn bị thương.
Vâng, trên khắp các trang mạng xã hội thì cư dân mạng đã bày tỏ khâm phục trước sự mưu trí.
Dũng cảm và tinh thần kiên quyết đấu tranh, không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Đã lập thêm một chiến công ghi dấu ấn vì bình yên cuộc sống.
Chỉ sau hơn 9 giờ tiếp nhận tin báo, đến khoảng 5 giờ ngày 15 tháng 8.
Cán bộ và chiến sĩ các phòng nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội và Công an quận Long Biên.
Đã điều tra làm rõ, bắt giữ Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1992, quê tỉnh Vĩnh Phúc.
Hành trình xuyên đêm với hơn 200 cán bộ chiến sĩ được huy động tham gia điều tra truy bắt đối tượng.
Giải cứu và bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cháu bé.
Niềm vui vỡ òa khi dõi theo vụ việc, cư dân mạng dành sự khâm phục trước tinh thần trách nhiệm.
Sự mưu trí, dũng cảm, ý chí quyết tâm của lực lượng công an.
Đặc biệt với vụ việc có tính chất manh động, hành vi thực hiện công khai gây lo lắng trong dư luận nhân dân.
Tính manh động của nó, cái tinh vi của nó, cái sự chuẩn bị của nó từ trước.
Thế thì nghĩa là cái khó khăn trong công tác mà chúng tôi truy bắt thì lại càng khó khăn.
Như sự quyết tâm cao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân là chúng tôi đã bắt thành công.
Quá tuyệt vời.
Các chiến sĩ công an đã không ngại vất vả, kể cả tình huống nguy hiểm nhất.
Manh động của kẻ bắt cóc và giải cứu an toàn cho cháu bé.
Ngả mũ thán phục các chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an Việt Nam tuyệt vời.
Để mang lại hạnh phúc và bảo vệ người dân, cho người dân có được cuộc sống bình yên.
Cháu bé được tuyệt đối an toàn, đó là điều hạnh phúc nhất.
Xin cảm ơn các chiến sĩ công an nhân dân.
Tôi luôn có niềm tin là dù vụ án có khó khăn, có phức tạp đến mấy.
Thì lực lượng công an cũng sẽ tìm ra đối tượng gây án, không thể nào thoát được.
Mừng cho cháu được an toàn trở về với gia đình.
Các chiến sĩ công an đã làm việc quá xuất sắc, quyết liệt và nhanh chóng tóm gọn kẻ bắt cóc.
Đặt hết niềm tin vào lực lượng công an.
Hạnh phúc khi cháu bé được đoàn tụ với gia đình.
An toàn và tính mạng của nhân dân luôn là điều trên hết, trước hết.
Tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Của lực lượng công an một lần nữa làm xúc động và chạm đến trái tim của người dân.
Quá trình truy bắt đối tượng, một chiến sĩ cảnh sát hình sự công an quận Long Biên đã trúng đạn bị thương.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã thăm hỏi, động viên đồng chí Nguyễn Anh Tuấn.
Khẳng định sự dũng cảm trong chiến đấu của đồng chí là tấm gương sáng cho tuổi trẻ, đoàn viên thanh niên.
Và cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội học tập noi theo.
Cư dân mạng chia sẻ, đằng sau mỗi chiến công là sự hy sinh thầm lặng của những người chiến sĩ. Gia đình là vô cùng phấn khởi, vô cùng hạnh phúc. Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến lực lượng chức năng, lực lượng an ninh.
Nỗ lực vì nhân dân, không quản đêm ngày vất vả để dồn hết tâm huyết làm sao đem lại sự bình yên cho người dân. Đối tượng rất là manh động và liều lĩnh, có cả vũ khí, và đối tượng đã chủ động sẵn rồi.
Rất may có các đồng chí cảnh sát ở đây thì triển khai và bắt được đối tượng rất là nhanh.
Càng thêm cảm phục và thương những chiến sĩ công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mọi điều có thể xảy ra, có thể phải hy sinh cả tính mạng nhưng vẫn không khoan nhượng.
Mong các anh bình yên để tiếp tục với nhiệm vụ bảo vệ nhân dân, để nhân dân được an toàn.
Đúng là có những khó khăn.
Vất vả, những mất mát hy sinh không phải ai cũng có thể hiểu.
Nhưng những chiến sĩ công an đã luôn lựa chọn và đặt nhân dân lên trên hết, trước hết cả an toàn và tính mạng của bản thân mình.
Kịp thời ghi nhận chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã gửi thư khen các đơn vị.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ Công an đối với một tập thể và bốn cá nhân.
Đây là chiến công xuất sắc hướng tới kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 18 năm ngày toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng tin tưởng trong thời gian tới.
Các cán bộ sẽ tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của người dân thủ đô.
Bé trai 7 tuổi bị bắt cóc, kể với bố là không dám ăn đồ ăn tên bắt cóc mua.
Chỉ dám xin nước uống vì nghĩ đối tượng này uống được thì mình cũng uống được.
Một câu chuyện nhỏ nhưng đã gợi lên nhiều suy nghĩ.
Từ vụ việc này, cư dân mạng cũng chia sẻ rất nhiều ý kiến.
Những bài học rút ra để tiếp tục cảnh giác, trang bị cho con các kỹ năng cần thiết.
Bảo đảm các con luôn ở trong tầm mắt của mình.
Nhất là khi trời tối, khu vực ít người qua lại.
Để tránh những nguy hiểm có thể xảy ra.